Chanh dây không phải là loại cây nằm trong quy hoạch phát triển diện tích cây trồng của tỉnh Gia Lai.
Nhưng do giá chanh dây liên tục tăng cao khiến người dân đã bất chấp những khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Và đổ xô đi trồng loại cây này.
Việc làm này không chỉ phá vỡ quy hoạch cây trồng tại địa phương.
Mà còn tiềm ẩn những rủi ro đối với người nông dân khi cung vượt quá cầu.
Huyện Mang Giang là địa phương có diện tích cây chanh dây lớn nhất tỉnh Gia Lai.
Từ vài chục hectare ban đầu, khoảng giữa năm 2015 đến nay.
Đã tăng lên hơn 300 hectare.
Cái lợi trước mắt mà người dân thấy được là đầu tư 1 hectare chanh dây tốn khoảng 150 triệu đồng.
Với khoảng 50 đồng một kg, trong vòng một năm sẽ thu được khoảng 500 triệu đồng.
Vậy là cà phê, cao su cùng nhiều loại cây trồng khác bị đốn bỏ để thay thế bằng chanh dây.
Là rất là coi như nhiều đại lý thu mua, cũng có khoảng 10 đến 11 đại lý. Cây chanh dây hiện nay là cái cây mà chỉ có.
Độc nhất một thị trường, đó là thị trường Trung Quốc.
Còn cây tiêu và cây cà phê thì nó là thị trường đa quốc gia.
Chính vì vậy mà cái cây chanh dây về cái giá cả nó là không ổn định.
Cái lợi nhuận trước mắt thì cao, nhưng mà về tương lai lâu dài thì cái thị trường của Trung Quốc là nó bấp bênh.
Một vấn đề đáng lo ngại khác là chanh dây.
Chỉ khai thác được khoảng 2 năm, sang năm thứ ba sản lượng xuống rất thấp.
Để đáp ứng tiêu chuẩn thu mua của thương lái.
Nhiều nông dân đã sử dụng vô tội vạ các loại thuốc phòng chống bệnh cho cây chanh dây.
Theo báo cáo của cơ quan chuyên môn thì cứ 10 ngày họ phải phun thuốc một lần.
Đây chính là mối hiểm họa khôn lường, không chỉ trước mắt mà còn để lại hậu quả lâu dài về môi sinh, môi trường.
Trồng chanh dây thì cái thuốc bảo vệ thực vật nó sẽ ảnh hưởng đến cái người trồng, người chăm sóc.
Rồi để tồn dư.
Lượng thuốc ở môi trường.
Đó là cái mà chúng ta xem như là chúng ta lấy cái lợi nhuận mà bán đi cái về cái sức khỏe cũng như là cái môi trường.
Đã có rất nhiều bài học cay đắng từ việc thương lái Trung Quốc thu gom, thu mua một số loại hàng nông sản, cây trái.
Hiện nay với sức hút từ cái lợi trước mắt của cây chanh dây, nông dân vẫn ồ ạt trồng chanh dây.
Thậm chí nhiều gia đình còn sẵn sàng thế chấp tài sản qua ngân hàng, vay tiền để mở rộng diện tích.
Nếu không có biện pháp hữu hiệu.
Khi thương lái Trung Quốc ép giá mua xuống thấp.
Thậm chí là ngưng mua thì nhiều nông dân sẽ tán ra bại sản là điều không thể tránh khỏi.